Thùng bia trị giá 680 triệu đồng. Ngày 25 tháng 7, nữ bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn Zalo do Mỹ gửi nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo cơ quan công an.
Qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo, thị xã Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau thời gian theo dõi, tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ, thì lực lượng công an kiểm tra, phát hiện và tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 đến ngày bị bắt, Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp, mỗi lần từ 3 triệu đến 50 triệu đồng, bằng hình thức trả góp theo ngày, với lãi suất cho vay từ 10 đến 35% một tháng.
Đến nay, xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền, thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.
Sát giao thông đường thủy, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao hai phương tiện ghe gỗ để trạm Cảnh sát giao thông đường thủy Cát Lái, Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra làm rõ hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép. Trước đó, lực lượng phối hợp tiến hành kiểm tra trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn phường Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện một ghe gỗ có gắn thiết bị bơm hút cát đang bơm hút cát từ dưới sông lên ghe gỗ. Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã điều khiển ghe bỏ chạy về hướng rạch nước thuộc địa bàn huyện Long Thành để lẩn trốn. Sau đó, biết không thể trốn thoát, các đối tượng đã bỏ lại phương tiện, nhảy xuống sông tẩu thoát. Lực lượng công an đã tạm giữ ghe hút cát cùng các máy móc, thiết bị liên quan. Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm, thu giữ 3 cá thể tê tê. Trước đó vào lúc 18 giờ 40 phút.

đang bơm hút cát từ dưới sông đồng nai

Tổ chức, được khởi xướng vào năm 2015 bởi Bộ Châu Âu Ngoại giao Pháp và bếp trưởng Pháp.
Alain Ducasse. Hoạt động độc đáo này còn mang ý nghĩa quảng bá hình ảnh sức hấp dẫn của nước.
Pháp thông qua ẩm thực, tài nghệ đầu bếp và các nghệ nhân tại đất nước này.